Tin bão số 7, vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,2 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông, cách đảo Bạch Long Vĩ khoảng 180 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 7 giờ ngày 10 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 107,8 độ Kinh Đông, trên khu vực phía Bắc huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng kết hợp của hoàn lưu cơn bão số 7 với không khí lạnh tăng cường nên ở Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Từ tối nay đến ngày 10 tháng 10, do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường, vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Nghệ An có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Phía Bắc có nơi cấp 8, giật cấp 10. Từ chiều đến đêm mai ở Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên và Hà Nội có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ nay đến ngày 11 tháng 10, ở phía Đông Bắc Bộ, Tây Bắc Bộ có mưa to đến rất to. Từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 10, ở khu vực Bắc Trung Bộ có mưa to đến rất to.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.